Giáo viên khối ngành sức khỏe trước ngày 22 tháng 7, các trường đại học cao đẳng sư phạm sẽ công bố mức điểm nhận hồ sơ xét tuyển. Như thông tin chúng tôi đã đưa về vụ giang hồ dùng súng truy sát một gia đình tại hợp tác xã Hà Quang, huyện Củ Chi, thành phố Hồ Chí Minh vào hồi tháng 4 năm 2019, hiện công an huyện đã khởi tố vụ án hình sự, truy bắt các đối tượng liên quan. Theo đó, công an huyện Củ Chi, thành phố Hồ Chí Minh đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Và tiến hành truy bắt các đối tượng trong vụ nhóm giang hồ dùng súng truy sát một gia đình.
Để điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Viện Kiểm sát Nhân dân huyện Củ Chi cũng đã phê chuẩn quyết định khởi tố vụ án hủy hoại tài sản.
Xảy ra tại hợp tác xã nuôi trồng thủy sản Hà Quang, huyện Củ Chi.
Hiện các nạn nhân đang được giám định thương tích để làm căn cứ xử lý.
Trước đó vào chiều ngày 8 tháng 4, gia đình của anh Võ Văn Tý, sinh năm 1985.
Gồm 4 người lớn và 4 cháu nhỏ đang ngồi xem TV trong nhà ở xã Trung An, huyện Củ Chi, tp hcm.
Thì bị một nhóm đối tượng lao vào tấn công, đập phá tan hoang nhà cửa.
Khiến anh Tý và vợ con bị thương phải nhập viện cấp cứu.
Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk vừa ra quyết định khởi tố bị can.
Lệnh bắt tạm giam 2 tháng đối với Nguyễn Đức Sang, 37 tuổi, trú tại phường.
Tân Lập, thành phố Buôn Ma Thuột để điều tra về hành vi chuyên vào bệnh viện đa khoa vùng Tây Nguyên trộm cắp tài sản.
Được biết Sang từng có 4 tiền án 12 năm 3 tháng tù giam về các tội cướp giật tài sản.
Cưỡng đoạt tài sản và trộm cắp tài sản.
Đêm ngày 26 tháng 6, Sang đi bộ từ nhà đến Bệnh viện Đa khoa vùng Tây Nguyên.
Mục đích để trộm cắp điện thoại bán lấy tiền tiêu xài.
Sau đó Sang đi dò la khắp các dãy nhà của bệnh viện.
Đến 4 giờ sáng ngày hôm sau, khi đi đến lầu 3 của tòa nhà D, Sang kéo cửa phòng D3.
Thì thấy cửa không khóa liền đột nhập vào trong.
Lúc này mọi người trong phòng đều đang ngủ.
Sau khi quan sát, thấy chiếc điện thoại Samsung J6 của một bệnh nhân đang để ở đầu giường.
Sang nhanh chóng lấy cắp rồi bỏ chạy ra ngoài.
Tuy nhiên, khi vừa ra đến hành lang.
Thì Sang bị đội cảnh sát hình sự công an thành phố Buôn Ma Thuột bắt quả tang cùng tang vật.
Tại cơ quan điều tra, Sang khai nhận trước đó cũng đã thực hiện chót lọt hai.
Trộm điện thoại cũng tại bệnh viện này.
Thông tin chúng tôi mới nhận được từ Nam Định.
Đội cảnh sát hình sự công an thành phố đã bắt giữ đối tượng trộm cắp dây cáp điện.
Tại nhiều trạm biến áp trên địa bàn.
Trong khoảng thời gian từ ngày 4 đến ngày 12 tháng.
Bảy, Phạm Văn Thành sinh năm 1989, trú tại Yên Khánh, Ninh Bình.
Đã gây ra 15 vụ trộm cắp dây cắp điện trung tính.
Loại cáp đồng 0,4 kV nối từ máy biến áp vào tủ hạ thế.
Tại hơn 10 trạm biến áp.
Thuộc quản lý của công ty điện lực thành phố Nam Định.
Cá biệt tại trạm Hoàng Hoa Thám, sau khi công ty điện lực tiến hành sửa chữa.
Khắc phục hậu quả từ vụ trộm trước đó của Thành.
Đối tượng lại tiếp tục thực hiện hành vi chỉ 2 ngày sau đó.
Dạng sáng ngày 12 tháng 7, các trinh sát đã phối hợp với tổ công tác.
Của phòng an ninh kinh tế bắt giữ đối tượng.
Tại cơ quan công an, Thành đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội.
Vừa qua trên địa bàn tỉnh Phú Yên lại xảy ra hai vụ cháy rừng.
Lực lượng phòng cháy chữa cháy và cứu hộ cứu nạn công an tỉnh.
Đã phải huy động 5 xe chữa cháy cùng gần 50 cán bộ chiến sĩ.
Tham gia chữa cháy và khống chế, không cho đám cháy lan rộng.
Hai vụ cháy xảy ra tại xã Ia Tròn, huyện Sông Hinh và xã Hòa Phong của huyện Tây Hòa.
Trong hai vụ cháy này, một vụ cháy là do đốt thực bì sau khi thu hoạch keo làm cháy lan.
Một vụ cháy rừng keo. Hiện cả hai vụ cháy đã được dập tắt hoàn toàn.
Qua đây, cơ quan chức năng cũng khuyến cáo người dân tuyệt đối không được phát dọn, đốt thực bì.
Trong thời điểm khô hanh như hiện nay, không để xảy ra cháy lan sang khu vực rừng trồng tiếp giáp.
Gây thiệt hại tài sản cho bà con.
Thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin nhanh lúc 9 giờ sáng của truyền hình.